Để giảm ùn tắc và lưu lượng tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 1A và qua trung tâm thành phố Thanh Hóa.
Dự án đường vành đai phía Tây thành phố Thanh Hóa đã được khởi công xây dựng vào cuối năm 2000.
Đây là công trình được kỳ vọng kết hợp với tuyến đường phía đông tạo thành vòng tròn khép kín quanh thành phố.
Hệ thống giao thông liên hoàn giảm áp lực cho tuyến đường xuyên tâm thành phố.
Tuyến đường được đầu tư theo hình thức ngân sách tỉnh với tiêu chuẩn đường cấp 3 đồng bằng.
Tuyến km 6 tới km 14 600 đã hoàn thành bàn giao đưa vào sử dụng.
Và hình thức đầu tư BOT từ đoạn tuyến km 0 đến km số 6 được đầu tư theo hình thức BOT với tổng mức đầu tư hơn 1.000 tỷ.
Đến nay, đoạn tuyến do Sở Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư đã hoàn thành và bước đầu mang lại sự thuận tiện đi lại cho người dân.
Đoạn tuyến đầu tư theo hình thức BOT đang trong giai đoạn gấp.

Sau khi tuyến đường vành đai phía Tây hoàn thành, kết hợp cùng với tuyến đường vành đai phía Đông sẽ tạo thành một tuyến đường vành đai hoàn chỉnh bao quanh thành phố Thanh Hóa.
Tuyến đường vành đai phía Tây sau khi hoàn thành sẽ góp phần giảm lưu lượng giao thông đi xuyên tâm thành phố từ.
Đối cho các phương tiện giao thông từ phía Tây của tỉnh Thanh Hóa sẽ đi về phía Bắc, phía Nam.
Sẽ đi qua tuyến đường vành đai này và không xuyên tâm để giảm ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông trong địa bàn thành phố.
Việc đầu tư xây dựng tuyến đường không chỉ góp phần làm giảm ùn tắc và lưu lượng tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
và qua trung tâm thành phố Thanh Hóa, tạo thành trục cảnh quan đô thị cho sự phát triển của thành phố Thanh Hóa về phía Tây.
Hòa nhập với các khu đô thị ven đô và vùng phụ cận.
Một trong những điểm nhấn trong bức tranh hạ tầng giao thông của tỉnh Thanh Hóa chính là công trình đường ven biển.
Đây là một công trình với vai trò kết nối các khu du lịch với các khu kinh tế, với các cảng biển và khu công nghiệp.
Sẽ tạo thành một mối giao thông liên hoàn và điều này sẽ góp phần tạo ra đòn bẩy thúc đẩy kinh tế xã hội của tỉnh Thanh Hóa phát triển.
Công trường thi công thuộc dự án đường ven biển nối thành phố Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn.
Dưới thời tiết nắng nóng cao độ, nhưng không khí làm việc vẫn diễn ra hết sức sôi nổi.
Cùng với khí thế lao động đó thì vấn đề an toàn lao động cũng được các đơn vị nhà thầu quan tâm chú trọng.
Vấn đề mà bảo hộ về lao động thì dành cho nhân công cũng như các công nhân thì là quần áo này, rồi là mũ mão này, rồi những thiết bị cần thiết là chúng tôi đều đáp ứng đều đầy đủ cả.
Làm theo được công ty bàn giao ca, được tập huấn trên công trường và.
Trang thiết bị bảo hộ lao động, tuân thủ theo mọi khẩu hiệu an toàn lao động là trên hết.
Tất cả nguồn vật liệu, vật tư đầu vào đều được kiểm tra thí nghiệm theo đúng các tiêu chuẩn đã được quy định.
Và trong quá trình thi công thì anh em tư vấn sát thường xuyên, phân công nhau trong quá trình để cùng phối hợp với nhà thầu, tư vấn và giám sát nhà thầu để thi công.
Trong quá trình toàn bộ thời gian thi công.
Để đảm bảo được chất lượng theo đúng yêu cầu của dự án.
Dự án đường giao thông nối thị xã Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn giai đoạn 1 gồm tuyến đường ven biển có chiều dài gần 17 km và hơn 3 km tuyến nhánh.
Tuyến chính có quy mô đường phố chính khu vực, vận tốc 60 km một giờ, chiều rộng nền đường 30 m, giữa có giải phân cách và điểm bắt đầu giao với đại lộ Nam sông Mã.
Tại km 13+681 thuộc thôn Xuân Phương, xã Quảng Châu, thị xã Sầm Sơn và điểm cuối là km 16+946 tại đầu cầu ghép thuộc thôn Bình, xã Quảng Nam, huyện Quảng Xương. Trên tuyến chính xây dựng.
Tuyến nhánh được xây dựng cải tạo, nâng cấp, đạt đường cấp 4 đồng bằng, vận tốc thiết kế 60 km một giờ.
Tuy nhiên, để bảo đảm tiến độ công trình, tỉnh Thanh Hóa đã quyết định rút ngắn thời gian thi công từ 48 tháng xuống còn 27 tháng.
Đây là một khó khăn với nhà thầu thi công, đòi hỏi phải tập trung cao nhân lực, vật lực, bảo đảm chất lượng công trình.
Đặc biệt là công tác giải phóng mặt bằng.
Tạo mặt bằng sạch cho nhà thầu thi công sẽ quyết định phần lớn tới tiến độ công trình.
Thi công có được mặt bằng sớm, mặt bằng sạch để chúng tôi mở thêm các cái mũi thi công. Với quyết tâm cao của chủ đầu tư, đơn vị tư vấn giám sát và nhà thầu thi công.
Thì chỉ sau 27 tháng thi công, xây dựng, dự án tuyến đường ven biển nối thị xã Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn.
Sẽ hoàn thành đưa vào khai thác, góp phần phát triển giao thông kết nối.
Khai thác có hiệu quả tài nguyên vùng ven biển Thanh Hóa.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng, an ninh của địa phương.
Vâng, đó là những công trình giao thông trọng điểm hứa hẹn sẽ góp phần không nhỏ.
Làm thay đổi bộ mặt hạ tầng giao thông của tỉnh Thanh Hóa.
Để huy động nguồn vốn xây dựng những công trình này.
Cũng như các biện pháp được triển khai thực hiện để bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông đã được xây dựng.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Trần Văn Hải.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thanh Hóa.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn trong chương trình Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, công trình đường ven biển có vai trò rất quan trọng trong việc thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Đặc biệt là kinh tế về du lịch.
Vậy thì Sở Giao thông Vận tải đã có sự chỉ đạo như thế nào đối với các đơn vị nhà thầu thi công?
Tư vấn giám sát cũng như phối hợp như thế nào để đảm bảo được tiến độ và chất lượng của công trình này?
Đối với Thanh Hóa thì đường ven biển là có chiều dài, tổng chiều dài là 92 km.
Và đã được phê duyệt trong.
Quyết định 126.
Quy mô là đường cấp 3 đồng bằng.
Trên cơ sở đó thì Sở Giao thông Vận tải đã tham mưu tỉnh cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và đầu tư theo phân kỳ đầu tư trên cơ sở cái nguồn lực của trung ương và cái nguồn lực của tỉnh.
Giai đoạn 1 thì đã đầu tư là 17 km từ Sầm Sơn cho đến Quảng Xương.
Km này với quy mô là đoạn tuyến trên là.
Quy mô đường đô thị với mặt cắt ngang 48 m và đoạn dưới là quy mô đường cấp 3.
Thì tuyến đường này khi đầu tư thì sẽ phát triển du lịch ở cái khu Nam Sầm Sơn.
Kêu gọi các nhà đầu tư phát triển cái du lịch ở cái khu vực ven biển phía nam thành phố Sầm Sơn.
Các tuyến còn lại thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã nghiên cứu báo cáo với Chính phủ.
Để cân lực cái nguồn vốn để mình.
Đầu tư theo từng giai đoạn, hoàn chỉnh kết nối với Nghệ An, Ninh Bình, Nam Định, Thái Bình, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Thì nó tạo thành một cái hành lang kinh tế kết nối giữa các tỉnh từ phía Bắc miền Trung cho đến Quảng Ninh.
Thì cái tuyến đường này sau khi được hoàn chỉnh thì nó sẽ mở ra một cái không gian cho phát triển kinh tế biển, đặc biệt là cái phát triển du lịch.
Đối với bất kỳ một địa phương nào thì vấn đề thu hút nguồn lực, đặc biệt là nguồn vốn đầu tư cho phát triển kết cấu hạ tầng giao.
Thông thì luôn luôn là một bài toán khó. Vậy thì đối với tỉnh Thanh Hóa, điều này đã và đang được thực hiện như thế nào?
Như Thanh Hóa thì cũng là một tỉnh cũng đang rất là khó khăn.
Cho nên là bằng các cái nguồn lực của tỉnh thì cũng chỉ cân đối được một phần.
Còn các nguồn lực thì đã được Trung ương hỗ trợ một phần.
Do đó cho nên là khi triển khai cái đường ven biển, chúng tôi cũng đã phân kỳ đầu tư.
Những cái đoạn ưu tiên đầu tư trước là những đoạn cần thiết để chúng ta.
Có thể khai thác được các cái nguồn đất đai để đầu tư cho phát triển du lịch.
Rồi tiếp đó là trên cơ sở đó chúng ta sẽ có cái tích lũy để đầu tư tiếp những đoàn khác.
Để tạo được tính kết nối toàn tuyến.
Thì từng bước mình phải chia ra để ưu tiên đầu tư những cái đoạn mà nó phát huy hiệu quả tốt nhất.
Còn đối với tỉnh Thanh Hóa thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã có tham mưu về cơ chế.
Thì có các hình thức đầu tư khác nhau. Như hiện nay chúng ta đang dùng hình thức là PPP.
Các cái nguồn lực khác nhau và trên cơ sở đó thì mình sẽ ưu tiên và có cái huy động các cái nguồn lực từ các cái nguồn khác nhau để mình đầu tư hoàn thiện được cái dự án này.
Thưa ông, với những công trình đã được hoàn thành trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa thì đã là điểm nhấn và có vai trò rất quan trọng trong sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Vậy thì Sở Giao thông Vận tải sẽ tiếp tục có những cái giải pháp nào được đưa ra, phối hợp như thế nào để có thể đảm bảo vệ được kết cấu hạ tầng giao thông?
Đặc biệt là trong công tác kiểm soát tải trọng phương tiện, thưa ông.
Sau khi được đầu tư nâng cấp thì trước mắt để bảo vệ được cái kết cấu hạ tầng giao thông và phát huy được hiệu quả đầu tư thì ngành giao thông vận tải cũng đã cùng phối hợp với báo cáo Ủy ban tỉnh là có cái quy hoạch toàn bộ dọc hai bên đường cái tuyến đường này.
Và thứ hai nữa là để bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông.
Một cách bền vững và khai thác có hiệu quả thì thứ nhất là chúng ta phải quản lý được hành lang đường bộ, thứ hai là quản lý được các cái phương tiện quá tải lưu thông trên đường.
Thì cái này thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh triển khai cái quyết định 4545 là cái về quy định về quản lý hành lang an toàn giao thông đối với trách nhiệm của địa phương và người đứng đầu.
Cái này, quyết định này thì nó có phần rất quan trọng là thứ nhất là mình quản lý được toàn bộ cái quy hoạch về hành lang đường giao thông, đặc biệt là những cái trục quan trọng để mình giữ, khi mình nâng cấp mở rộng thì sẽ giảm thiểu được cái đền bù giải phóng mặt bằng.
Và thứ hai là khi mở rộng thì cái đường của mình nó đảm bảo cái quy hoạch theo cái định hướng mà đã được phê duyệt trong cái quy hoạch của tỉnh đã được phê duyệt. Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân. Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng. Quý
Xin kính chào và hẹn gặp lại.